Núp dưới vỏ bọc là doanh nghiệp, ổ nhóm tội phạm có tổ chức với 10 đối tượng do Nguyễn Anh Tuấn sinh năm 1989, thường gọi là Tuấn Tổ, ở khu 18 xã Hanh Cù, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ cầm đầu, vừa bị công an tỉnh Phú Thọ triệt phá.
Vào năm 2019, Tuấn đã thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ thương mại và đầu tư Hưng Vượng cho vợ là Nguyễn Thơ Xuân làm giám đốc với ngành nghề kinh doanh là cho thuê xe ô tô, xe máy, xe điện tự lái, mua bán xe gắn máy, xe điện cũ, xe ô tô cũ.

Hoặc chuyển khoản để quy đổi thành tiền ảo. Đến khi số lượng người tham gia nhất định, website các sàn này bất ngờ dừng hoạt động, còn người tham gia thì mất trắng số tiền đã đầu tư.
Tiền ảo đều không được công nhận là đồng tiền giao dịch hợp pháp được bảo đảm phát hành tại Việt Nam và đa số các quốc gia khác trên thế giới.
Đến nay, chưa có bất cứ trang, sàn giao dịch, đầu tư tiền ảo nào được cấp phép hoạt động tại Việt Nam.
Do đó, việc các đối tượng tuyên truyền rằng các trang, sàn giao dịch tiền điện tử có chi nhánh được cấp phép tại Việt Nam, được chính phủ Việt Nam bảo đảm, được bảo hiểm khoản đầu tư, đảm bảo không bị mất tiền đầu tư, đều chỉ là các chiêu trò lừa đảo của các đối tượng phạm tội.